Ngày 21 tháng 4 tại Hà Nội, Học viện Nông nghiệp Việt Nam tổ chức Ngày hội Việc làm năm 2000.
Đây là hoạt động thường niên của học viện nhằm tạo điều kiện cho các bạn trẻ nhanh chóng có được việc làm ổn định, phù hợp với ngành nghề đào tạo.
Theo khảo sát, đa phần sinh viên của học viện đều có mong muốn tham gia ngày hội.
Đây là nơi kết nối giữa doanh nghiệp và sinh viên, qua đó sinh viên có thể tìm được việc làm phù hợp với ngành nghề được đào tạo.

Tìm kiếm nguồn nhân lực chất lượng cao, được đào tạo bài bản, phù hợp với xu thế và nhu cầu của doanh nghiệp. Nhu cầu về nguồn nhân lực cho các cái mảng của trong tập đoàn là rất lớn, đặc biệt là các cái nhân sự chất lượng cao để tham gia vào các mắt xích trong cái chuỗi của Mavin.
Cần rất nhiều những cái ứng viên cũng như là các kỹ sư về công nghệ thực phẩm, về thú y để kiểm soát các cái nguồn nguyên liệu đầu vào phục vụ cho sản xuất.
Cũng như là tham gia vào nghiên cứu để cải tiến các cái sản phẩm của Mavin để đưa.
Ngày hội việc làm năm nay sẽ tuyển dụng khoảng 4 sinh viên cho 70 đơn vị tham dự.
Sự kiện không chỉ thu hút hàng nghìn sinh viên nông nghiệp mà còn thu hút các sinh viên đến từ nhiều trường trên địa bàn thành phố Hà Nội.